Thế nhưng do lợi ích từ việc trông giữ xe máy, ô tô là quá lớn, rất nhiều nơi đã ngang nhiên tự lập ra các bãi trông xe.
Đồng thời áp dụng phí trông giữ bừa bãi, không theo quy định chung, thậm chí là cao gấp nhiều lần.
Điều đáng nói là việc này không hề mới, cũng không hề khó tìm hiểu, nhưng các cấp quản lý thì dường như vẫn chưa có biện pháp nào khả thi nhằm hạn chế tình trạng này.
Với mục đích hạn chế xe cá nhân, giảm ùn tắc giao thông và tăng thu ngân sách từ việc trông giữ xe.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã quyết định từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 tăng giá trông giữ xe ô tô từ 1 đến 3 lần so với bảng giá trước đây.
Thế nhưng, mức giá này nhanh chóng bị coi là lạc hậu bởi đã từ lâu việc trông giữ.
Xe máy, xe ô tô trên địa bàn thành phố Hà Nội đã tự mình có biểu giá vượt qua con số mà Ủy ban Nhân dân thành phố mới quy định kia.
Còn đây là một bãi xe rộng hàng nghìn mét vuông nằm trong khu đô thị Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Theo ước tính, mỗi ngày có tới hàng trăm chiếc xe ô tô lớn nhỏ được gửi tại đây.
Theo một nhân viên thu tiền của bãi xe này, từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, mỗi lượt gửi xe đều tăng lên từ mức 30.000 lên mức 40.000 đồng một lượt.

Thì để mà là những cái bãi để xe thì nó rất là hiếm, vì bây giờ là dân số thì nó đông mà nhà cửa thì nó cứ xây lên ầm ầm để kinh doanh.
Nên nói thực sự là bây giờ cái bãi để xe máy này còn khó khăn rồi chứ đừng nói là ô tô.
Nên bây giờ mà có ô tô cũng chả biết là để đâu, thế mà sảnh ra cái là lại phạt, đấy, cho nên là rất là khó.
Theo đại diện Ủy ban nhân dân phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thì mặc dù phường đã có lập biên bản yêu cầu dừng hoạt động các bến bãi trông giữ xe trái phép.
Thế nhưng do nhu cầu của người dân nên các bến xe này dẹp xong vẫn hoạt động trở lại.
Chúng tôi đã tổ chức xử lý đối với các vi phạm rồi. Ủy ban phường đã ra thông báo và đã cử lực lượng ra chặn xe.
Nhưng tuy nhiên cư dân người ta phản ứng rất dữ dội.
Thời điểm Ủy ban phường tổ chức chặn xe đấy thì hàng trăm cư dân đã xuống phản đối và xe đỗ tràn lan đường gây ách tắc giao thông cục bộ.
Lúc đó lãnh đạo cũng phải chỉ đạo cho lực lượng tạm thời cho bà con đưa xe vào.
Không chỉ ở bãi xe này, ở nơi khác.
Hầu hết là các quận mới, nơi đất dự án còn đang dang dở nhiều.
Thì nhiều bãi trông giữ xe không phép cũng mọc lên tùy tiện, thu giá tùy tiện.
Thậm chí trên địa bàn quận Cầu Giấy, chính quyền đã đưa việc thực hiện cưỡng chế, phá rỡ phải thực hiện trong tháng 1 năm 2000.
Nhưng vẫn khó dứt điểm vì bãi xe nằm trên đất dự án.
Với cái tình trạng này, để tránh thất thu cho ngân sách nhà nước và đảm bảo sử dụng hiệu quả hợp lý cái nguồn tài nguyên.
Thì tôi nghĩ rằng là đối với các dự án mà chủ đầu tư đã chậm tiến độ từ 2 năm trở lên.
Thì tôi đề nghị là thứ nhất là thành phố nếu như có thể thì thu hồi giao cho chủ đầu tư khác có năng lực để làm dự án.
Còn nếu như mà chưa tiến hành thu hồi để mà giao cho chủ đầu tư khác thì có thể là tạm giao cho chính quyền phường, chính quyền cơ sở quản lý.
Còn mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành công văn số 113.
Yêu cầu Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã chỉ đạo lực lượng chức năng tăng cường quản lý.
Kiểm tra, xử lý nghiêm vi phạm theo quy định của pháp luật, đặc biệt tại các bãi trông giữ phương tiện.
Điểm trông giữ phương tiện không phép, sai phép, thu phí sai quy định.
Theo đó, các đơn vị có biện pháp chống tái lấn chiếm, tái vi phạm và chịu trách nhiệm trước Ủy ban nhân dân thành phố.
Về việc duy trì trật tự đô thị trên địa bàn, kiên quyết đình chỉ, thu hồi giấy phép đối với các tổ chức cá nhân tái phạm.
Công an thành phố tăng cường lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt và lực lượng chức năng thường xuyên kiểm tra.
Xử lý nghiêm các vi phạm tại các bãi trông giữ phương tiện, điểm trông giữ phương tiện không phép, sai phép hay thu phí sai quy định.
Những điểm các cái dự án mà xây dựng chưa được xây dựng để trông giữ xe thì cái việc trông giữ xe như thế là không đảm bảo đúng quy định.
Theo các tiêu chuẩn quy định của thành phố thì chúng tôi cương quyết là phối hợp cùng với cả chính quyền địa phương, công an địa phương.
Chính quyền quận, phường để làm sao giải tỏa các cái điểm vị trí trông xe trái phép này.
Trước đó, Hà Nội cũng đã cho thử nghiệm dịch vụ tìm kiếm điểm đỗ xe và thanh toán dịch vụ qua điện thoại thông minh iParking.
Tại 151 điểm đỗ của 9 quận nội thành trên địa bàn thành phố.
Nhiều người cho rằng khi được số hóa sẽ có khả năng hạn chế được tình trạng thu phí trông xe tùy tiện.
Đồng thời giúp cho việc quản lý bãi trông giữ xe tốt hơn.
Tuy nhiên thì cái dịch vụ, cái công nghệ iParking này trong thực tế.
Thì có một số bãi xe hiện nay công ty khai thác điểm đỗ là chưa thực hiện đúng.
Vẫn dùng cái tiền vé, dùng cái chưa thực hiện được đầy đủ theo cái công nghệ iParking.
Thì Chủ tịch Ủy ban thành phố đã chỉ đạo chấn chỉnh nhắc nhở.
Tuy ứng dụng iParking nhiều ưu điểm nhưng vẫn còn những mặt hạn chế trong việc quản lý địa điểm đỗ xe.
Cụ thể, vẫn còn tình trạng một số phương tiện đỗ xe không thanh toán hoặc thanh toán không đầy đủ.
Chỉ nhắn tin đăng ký một lần nhưng lại đỗ xe cả ngày.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, đây là một trong những bãi trông giữ xe tự phát trên vỉa hè của thành phố Hà Nội.
Và những bãi trông giữ xe như thế này đã cho thấy một phần sự hỗn loạn trong công tác quản lý.
Kể cả bến bãi cũng như là giá trông giữ xe của thủ đô.
Chỉ có thể bằng công tác quản lý một cách thật minh bạch và có một sự quy hoạch thấu đáo.
Thì những vấn đề này mới được giải quyết một cách triệt để.
Chính vì thế gần đây, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã quyết định tạm dừng thí điểm sử dụng ứng dụng iParking.
Tại 151 điểm đỗ của 9 quận nội thành trên địa bàn thành phố.
Chắc chắn với những nỗ lực của thành phố.
Thì công tác quản lý điểm và giá trông giữ xe máy ô tô trên địa bàn thủ đô sẽ được kiểm soát chặt chẽ hơn.
Thế nhưng mọi cố gắng đều chỉ có thể có kết quả tốt.
Khi công tác quản lý đó cần phải công bằng, minh bạch và tránh lợi ích nhóm hơn.